Covid-19, ông Bromage nói. So với khẩu trang vải, khẩu trang N95 ngăn chặn tốt hơn các hạt nhỏ lọt vào mũi hoặc miệng nhờ một số vật liệu nhất định như sợi polypropylene, hoạt động như các rào cản cơ học và tĩnh điện đối với không khí chung. Sự khác biệt giữa khẩu trang N95 và KN95 nằm ở chỗ khẩu trang được chứng nhận. Theo Sở Y tế bang Oklahoma, Mỹ chứng nhận N95 trong khi Trung Quốc phê chuẩn KN95. Khoảng 60% khẩu trang KN95 được bán ở Mỹ là hàng giả, không đáp ứng các yêu cầu của Viện Quốc gia về An toàn và Sức khỏe nghề nghiệp, theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ. Khẩu trang N95 không được thiết kế cho trẻ em.
Nên nếu thấy người ta quảng cáo tiếp thị N95 cho trẻ thì người tiêu dùng nên cẩn thận, giáo sư Matt nói.
Tuy nhiên, trẻ khoảng 10 tuổi trở lên có thể dùng N95 cỡ nhỏ, được thiết kế cho người lớn.
Để sử dụng lại khẩu trang N95 một cách an toàn nhất, có thể hãy tránh chạm vào phần bên ngoài phía trước của khẩu trang khi đeo.
Giáo sư Mark nói.
Thay vào đó, hãy cố gắng tháo hoặc đeo khẩu trang.
Bằng cách chạm vào mép hoặc dây đeo, bà nói, tuyệt đối tránh chạm vào phần ngay trước nơi bạn thở, như ngay trước mũi và miệng.
Theo bà Mart, N95 đeo càng lâu và thường xuyên càng có nguy cơ nhiễm bẩn.
Nhưng các hạt nhỏ sẽ biến mất trong vòng vài giờ, thậm chí còn nhanh hơn nếu khẩu trang được phơi dưới nắng.
Ông Bromage nói, những thứ như nhiệt độ và ánh sáng mặt trời đều có ảnh hưởng.
Nhưng bạn không muốn ném khẩu trang vào lò nướng hoặc là lò vi sóng.
Tôi từng để khẩu trang trên bảng điều khiển ô tô trong mùa hè, và thế là đủ.
Nhưng trên thực tế, bạn thực sự không thể làm gì để kéo dài tuổi thọ của khẩu trang bằng việc giặt sạch.
Tính đến sáng 14 tháng 1, Mỹ có 64,06 triệu ca mắc COVID-19, gồm hơn 846.400 người tử vong.
Theo số liệu tổng hợp mới nhất từ Đại học Johns Hopkins của Mỹ.
Cả thế giới có xấp xỉ 319,89 triệu ca mắc, bao gồm hơn 5,52 triệu người tử vong.